Tiếng tụng kinh mỗi ngày vang lên trong ngôi nhà này để dành cho cô gái trinh trắng Hoàng Thị Ngọc Hà.
Cô gái đã mất đi mạng sống của mình một cách oan uổng, đúng vào năm tháng thanh xuân rực rỡ nhất.
Hoàng Thị Ngọc Hà, sinh năm 2002, là sinh viên năm thứ hai trường Học viện Ngân hàng, là con gái thứ ba trong gia đình có 4 người con ở thôn Cao Xá, xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Những năm cấp 3, Hà chơi thân với người bạn cùng lớp Hoàng Tuấn An.
Đôi bạn cùng tiến giúp đỡ nhau trong học tập, luôn thay nhau giữ những vị trí học sinh giỏi nhất nhì lớp.
Cuối năm cấp 3, cảm xúc ngày sắp ra trường khiến Hạ và An phát sinh tình cảm.
Nhưng khi hai đứa vào hai trường đại học, Hà quyết định khép lại tất cả để tập trung toàn bộ cho việc học khiến An không vui.
Dùng nhiều cách để níu kéo không thành, ngày 22 tháng 12 năm 2021, An cùng Quẫn bám theo Hà.
Trong ngày Hà đi làm thêm để chặn đường, tiếp tục yêu cầu nói chuyện.
Khi nguyện vọng không được đáp ứng, An lấy dao mang theo người ra tay sát hại Hà chết.
Rồi cắt cổ mình để tự nhưng không thành.
Sau khi vào đại học thì nữ sinh muốn tập trung hơn vào công việc học hành và việc làm.
Nên muốn giữ mối quan hệ tình bạn với nam sinh.
Tuy nhiên thì nam sinh muốn tiếp tục mối quan hệ tình cảm và muốn tiếp cận và thường xuyên kiểm soát nữ sinh.
Vụ việc tình trạng này kéo dài dẫn đến nam sinh có những suy nghĩ tiêu cực.
Nảy sinh ý định giết người mình yêu, sau đó tự sát.
Để chuẩn bị cho việc thực hiện cái hành vi này thì nam sinh đã chuẩn bị một con dao nhọn.
Sau đó chờ nữ sinh đi làm thêm về một đoạn đường vắng.
Sau đó dùng dao đâm vào vùng cổ nữ sinh dẫn đến tử vong tại chỗ.
Khi nam sinh dùng dao tự sát thì có quần chúng nhân dân phát hiện, ngăn cản và bắt giữ bàn giao cho cơ quan điều tra.
3 năm hai cháu học cùng với nhau, có rất là nhiều những kỷ niệm, dù là những việc.
Nhân đôi khi cũng không được tốt.
Nhưng hai cháu không bao giờ làm ảnh hưởng đến việc học.
Không bao giờ làm ảnh hưởng đến việc của lớp.
Hà thì luôn luôn năng động, nhanh nhẹn, hoạt bát.
Và con rất là thông minh.
An thì thiên về tự nhiên, cho nên An cũng hỗ trợ.
Cho Hà các môn học về tự nhiên rất là nhiều.
Thì tôi nhận được thông tin từ một cuộc điện thoại của một cháu ở trong lớp.
Thì tôi thật sự rất là bất ngờ, bàng hoàng, sững sờ và đau đớn.
Nếu Hà đã bay xa ở một vùng trời nào đó.
Thì trong bức tường giam này, nguyện vọng tự giải thoát của An.
Không thể thực hiện.
Cậu học trò hiền lành ngày nào phút chốc.
Biến thành một kẻ sát nhân tàn ác.
Rồi lại quay trở về là chính mình.
Nhỏ bé, đơn độc đến tội nghiệp.
Cháu thấy hành động cháu là sai.
Trong này thì.
Mọi người. Thế bây giờ cháu có mong muốn gì không? Cháu thấy.
Về.
vì đã xảy ra rồi
Đi chơi.
Chấp nhận hình phạt của Thế theo cháu thì bạn Hà bạn có xứng đáng bị cháu đối xử như thế không? Cháu thấy bạn ấy xứng đáng những điều tốt hơn.
Cái chết oan uổng của cô cháu gái xinh đẹp, ngoan ngoãn, giỏi giang.
Hoàng Thị Ngọc Hà.
Là mất mát lớn với gia đình.
Ông nội Hà.
Các cô chú.
Anh chị em.
Chính vì vậy.
Mỗi ngày cúng tuần của Hà.
Hay mùng 1.
Cả nhà lại quây quần sum họp.
Để cùng nhau thắp hương cầu nguyện cho Hà.
Cùng chia sẻ nỗi đau mất người thân.
Tối hôm ấy về thì.
Cứ thấy sốt ruột.
10:30 không thấy con về.
Thì hơn 10 rưỡi.
Thì tôi điện thoại.
Thì nó không nghe.
Thì đến khi.
Thì lúc 11.
Giờ thì chú nó chạy sang.
Chú thấy.
Tin trên.
Facebook nó.
Đưa cái tin.
Thì nó chú sang.
Chú Út này sang đây.
Thì chú bảo thế.
Anh ơi, biển số xe của Hà là bao nhiêu?
Thì tôi mới đọc.
Biển số xe.
Thì chú nó mới.
Chú bảo thế thì.
Cháu mình mất rồi.
Thế tôi mới chạy xuống.
Thì thực sự là.
Không thể cầm được.
Quá là xúc động.
Coi như là.
Lúc ấy thì không biết.
Một cái gì nữa rồi.
Nó cái tâm trạng lúc.
không thể cầm được
Mất mát quá lớn rồi không.
Không thể diễn tả được như thế nào nữa.
Ông Hoàng Ngọc Tiến.
Từng là trưởng ban phụ huynh học sinh.
Ông biết tính cách, học lực.
Và gia cảnh từng em.
Với Hoàng Tuấn An.
Ông vẫn dành tình cảm quý mến.
Cho cậu học trò ngoan ngoãn.
Học giỏi này.
Thời gian gần đây.
Thường.
Xe Hà.
Đứng trước cổng nhà mình.
Khi đêm muộn.
Ông Tiến biết.
Đã gọi hỏi khuyên bảo.
Đồng thời đến nhà trao đổi.
Với bố mẹ An.
Mọi chuyện tưởng như.
Vẫn trong tầm kiểm soát.
Khi sự việc xảy ra.
Ông Tiến đau đớn.
Ông bàng hoàng.
Trước cái chết của con gái.
Và không tin nổi.
Kẻ thủ ác.
Lại chính là An.
Hồi đó là.
hồi đó là đầu năm
Thì An này nó có đứng.
Ở ngoài đường này.
Nó có lém đá vào nhà.
Rồi nó đập vào tường.
Đến hàng xóm nhà tôi.
Còn bảo là.
Thằng ấy nó bị làm sao?
Mà nó cứ ra nó đập vào tường.
1-2 giờ đêm.
Thế thì tôi mới.
Đi vào nhà nhà An.
Tôi gặp bố An.
Và An hôm ấy ở nhà.
Tôi nói chuyện đầu đuôi là như thế.
Đến khi thì tôi rất là mừng rồi.
Cứ nghĩ là thế là nó xong chuyện.
Mọi khi thì thỉnh thoảng.
Thì cũng cứ đứng ở đầu đường.
Này.
Có hôm cũng đứng rất lâu.
Mà bảo nó về.
Nó không về ấy.
Có hôm chị còn phải gọi điện.
Cho mẹ nó ra đón về.
Gọi em về.
Thì mẹ nó ra.
Đứa lại phóng về.
Thì cũng cứ nghĩ là.
Cái thằng này nó.
Nó phải có học thức ấy.
Xử lý theo.
Có cái học thức.
Chứ không ngờ đâu.
Mà nó xử lý theo cái.
Dã man như thế này.
Để đối với.
Với một con người mà.
Có học vấn.
Có sức học.
Một con người mà học.
Đại học FPT.
Thì cũng không phải là bình thường.
Mà để xảy ra.
Một cái sự việc.
Mà cướp đi tính mạng.
Con người của người khác.
Nó quá đơn giản.
Quá dã man.
Thì tôi nghĩ là.
Không bao giờ tôi ngờ tới.
Ngôi nhà ngói ba gian.
Ở thôn Hòa Hợp.
Xã Dương Liễu.
Huyện Hoài Đức.
Của đối tượng Hoàng Tuấn An.
Mẹ An là giáo viên mầm non.
Bố bị bệnh.
Không còn sức lao động.
Việc An được nhận học bổng.

Theo học trường đại học FPT.
Là niềm vui lớn với cả gia đình.
Nhưng cũng chính An.
Bằng việc làm nông nổi của mình.
Đã đẩy cả gia đình xuống 9 tầng địa ngục.
Bố của An đã hoàn toàn suy sụp.
Cả về thể chất lẫn tinh thần.
Ông thương Hà, thương An.
Nhưng lực bất tòng tâm.
Sức cùng lực kiệt.
Mọi người thể thông cảm thấu hiểu cho.
Rất là đau lòng.
Biết làm thế nào.
Tôi cũng chỉ có nguyện vọng là.
Để hai ba gia đình.
Nói chuyện được với nhau.
Để hóa giải cái oan kiếp này.
Thì chúng tôi cũng xin ra đấy.
Để thắp hương cho cháu.
Các cụ ông.
Các cụ bà.
Đại gia đình bên đấy.
Tha tội cho lỗi của các cháu.
Còn trẻ tuổi non dạ.
Cũng bồng bột.
Lúc còn sống.
Bà Thảo vẫn thường nghe con gái tâm sự.
Ước mơ của con là học thật giỏi.
Xin được việc làm.
Mua ô tô.
Mua nhà trước khi lấy chồng.
Và sẽ đưa bố mẹ đi du lịch nước ngoài.
Bà Thảo ở bên con.
Dõi theo con.
Trên hành trình chinh phục ước mơ đó.
Bà vui vì Hà có kế hoạch.
Có quyết tâm.
và biết nghĩ đến bố mẹ.
Nhưng những ước mơ đẹp đẽ ấy.
Giờ đây đã hoàn toàn khép lại.
Là mất mát quá lớn.
Những khi mà.
Đến những từng cái bữa ăn một.
Nước mắt nó tràn cơm.
Nghĩ đến con.
Nhiều khi nó dở quá.
Không làm gì được.
Nghĩ đến cái tầm con đi làm về cùng.
Về xong ăn cơm.
Rồi ngồi chuyện trò tâm sự với mẹ.
Lúc nó không còn nữa.
Nó nhớ nhung lắm.
Không thể nào mà.
Có lúc nó cảm tưởng như là.
Không chịu được nữa.
Thì đến bây giờ tôi vẫn nhớ nhất là.
Khi cháu là tốt nghiệp.
Tri ân bố mẹ.
Cô giáo lớp.
Họ làm.
Buổi tổ chức là tri ân bố mẹ.
Thì lên nó nói.
Bố mẹ là.
Thôi có những cái gì mà con không phải bố mẹ.
Thì cho con xin lỗi.
Từ giờ là con sẽ.
Cố gắng để sửa chữa.
Những cái gì mà chưa đúng với bố mẹ.
Để làm một người tốt hơn.
Đấy, cái đó là cái để.
Bây giờ là tôi nhớ nhất.
Và sau tất cả mọi sự việc.
Nó đã diễn ra. Thì tôi vô cùng mong muốn.
thì tôi vô tình
vô cùng mong muốn
Nhà anh Tiến.
Nếu có thể mở rộng được.
Lòng từ bi của mình.
Hãy cho cháu An một cơ hội.
Em biết là không dễ.
Nhưng kiếm một người.
Thì cũng chẳng hà xa.
Nếu như mình xả tâm từ.
Để có thể cho.
An một cơ hội.
Cho gia đình nhà cháu An.
thêm được một cái tình yêu
Niềm vui.
Một niềm an ủi.
Và đấy cũng dùng để.
có thể hồi hướng cho hương linh của cháu Hà.
Thì là điều mà em có thể mong mỏi nhất.
Cái chết của Hà.
Vẫn là nỗi đau đớn vô cùng tận.
Với ông Tiến bà Thảo.
Nhưng ông bà vẫn đủ bao dung.
Để mong mỏi câu chuyện về con gái mình.
Sẽ là bài học cảnh tỉnh.
Cho nhiều người.
Để không có gia đình nào.
Lặp lại câu chuyện đã xảy ra.
Không đứa trẻ nào.
Phải chết oan uổng.
Như con gái ông bà.
Những môn học về pháp luật.
Về kỹ năng sống.
Sẽ được quan tâm đưa vào giảng dạy.
Ở nhà trường.
Như một môn học bắt buộc.
Và sau cùng.
Độ lượng tha thứ.
Mới là hình phạt nghiêm khắc nhất.
Dành cho kẻ phạm tội.
Yêu thương sẽ như mùa xuân.
Là mầm xanh thiện lương nảy lộc.
Thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 17 giờ ngày 2 tháng 10 năm 2000.
Quần chúng nhân dân phát hiện.
Một thi thể người.
Đang trong thời kỳ phân hủy mạnh.
Dưới hồ điều hòa xử lý nước thải.
Khu công nghiệp Khai Quang.
Thuộc địa bàn phường Khai Quang.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sự việc này đã gây một tâm lý hoang mang.
Lo sợ đối với người dân.
Và công nhân tại đây.
Nạn nhân là ai? Vì sao lại chết?
Nhiều câu hỏi lớn được đặt ra.
Đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Hành trình giải mã những bí ẩn liên quan đến vụ việc.
Đã diễn ra một cách quyết liệt.
Sau khi nhận được tin báo,
Cơ quan Cảnh sát điều tra về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an thành phố Vĩnh Yên.
Và các cơ quan chức năng.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và tổ chức điều tra vụ án.
Bước đầu đánh giá tình trạng hiện trường.
Còn tương đối nguyên vẹn.
Khám nghiệm tử thi cho thấy.
Nạn nhân mặc áo cộc tay cổ tròn.
Quần ngố màu đen.
Mặt trước và mặt sau áo điểm hạt nhựa.
Quần áo nạn nhân đã mủn.
Và dính nhiều bùn đất.
Tử thi trong tình trạng tổ chức căng cơ.
Da đã phân hủy.
Và xà phòng hóa.
Tro và các xương của tử thi.
Không phát hiện dấu vết tổn thương.
Dập vỡ, gãy.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lấy mẫu.
Để giám định ADN.
Phục vụ cho công tác truy tìm tung tích nạn nhân sau này. Thì qua xem xét thì chúng tôi xem xét toàn bộ, nọc toàn bộ phần mềm ra để xem xét trên toàn bộ phần xương thì thấy là xương của toàn bộ hệ thống xương là không bị tổn thương, kể cả hệ thống xương sườn, và sau đó ngay sau.
Tìm thấy mò được xương sọ ngay cạnh vị trí của phát hiện cái xác thì mò thấy cái xương sọ và các cái xương sọ cũng không bị tổn thương. Tổ chức mò tìm dưới nước.
Tại nơi phát hiện tử thi.
Và xung quanh hiện trường.
Các lực lượng nghiệp vụ.
đã được tìm ra
Đã phát hiện.
Dưới mặt bùn có một chiếc vòng tay.
Bằng nhựa màu trắng.
Phía trên mép bờ hồ.
Tại vị trí tử thi phát hiện.
Một ống xi lanh nhựa đầu có gắn kim tiêm.
Bên trong đã bơm hết dung dịch.
Mở rộng hiện trường ra xung quanh.
Cơ quan điều tra không phát hiện thêm.
Dấu vết tang vật gì liên quan.
Vụ án thì nó xảy ra lâu.
Về hiện trường thì có nhiều.
Cây cối rậm rạp nên là không có những cái dấu vết đặc trưng.
Không có dấu vết để lại hiện trường.
Về tử thi thì ở cái giai đoạn là phân hủy.
Không có các cái dấu vết đặc trưng trên xương của tử thi.
Nếu như nó tác động đến xương.
Thì nó gây tổn thương đến xương.
Thì lúc ấy ta có thể từ căn cứ vào xương.
Tìm ra đặc điểm các.
Từ cái vị trí của nó ta xem là hung khí loại.
Hung khí là cái loại gì?
Và cơ chế gây tổn thương ra sao.
Thì chúng ta phải đánh giá được.
Chứ còn nếu với phần mềm bây giờ phân hủy hết rồi, cũng không.
Việc xác định là vô cùng khó.
Với những kết quả khám nghiệm ban đầu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã nhận định.
Cái chết này có thể là khởi điểm cho vụ án hình sự.
Với phương thức thủ đoạn gây án.
Có thể là đối tượng dùng tay bóp cổ.
hoặc dùng dây thắt cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi đẩy xuống hồ.
Rồi lấy tài sản.
Hoặc đối tượng bắt giữ nạn nhân một thời gian sau đó.
Dùng thuốc gây mê.
Rồi ném nạn nhân xuống hồ.
Nếu.
Án xảy ra ban đêm.
Thì thu thập chứng cứ cũng sẽ gặp khó khăn.
Và nếu như xảy ra ban ngày.
Thì với cái khối lượng công nhân.
Đông như thế thì cũng việc rà soát.
Cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Nạn nhân là ai?
Vấn đề đối với các lực lượng đặt ra.
Là phải rà soát.
Tìm cho ra tung tích của nạn nhân.
Để từ đó xác định có phải là vụ án hình sự hay không.
Ra được nhiều cái hướng.
Bởi vì tại hiện trường.
Có một số bơm tiêm xi lanh.
Thì cũng có thể là do những đối tượng.
Nghiện cái chất ma túy.
Ra đây sử dụng và cướp của các đôi trai gái.
Hoặc là cũng có thể.
Là những cái đôi trai gái ra đây chơi.
Bị những đối tượng hình sự khác.
Đến để cướp, dẫn đến là giết nạn nhân.
Trước yêu cầu đó, công tác truy tìm được khẩn trương tiến hành.
Với nhiều tổ công tác.
Tập trung giả soát xác minh toàn bộ.
Nhóm đối tượng lang thang, bệnh tâm thần.
Nghiện ma túy.
Có khả năng xuất hiện tại nơi hiện trường.
Đối chiếu các thông báo truy tìm người mất tích.
Là nữ trên địa bàn tỉnh.
Và các tỉnh lân cận.
Xác minh số công nhân nữ.
Của các công ty thuộc khu công nghiệp Khai Quang.
Trong thời gian 2-3 tháng qua.
Đã không đến làm việc, nghỉ việc.
Hoặc mất tích.
Chúng tôi đã làm thông báo cho rà soát tất cả.
Các phường thông báo đến các phường.
Thông báo cho toàn tỉnh.
Và thông báo cho khu công nghiệp.
Sau đó thì cũng có một vài cái trường hợp.
Gia đình, các gia đình.
Người ta có trường hợp thông báo thì cũng.
Đến cũng báo cáo lại.
Nếu là án mạng.
Thì ta tập trung.
Nếu như chúng ta xác định được theo cái hướng khác.
Thì để chúng ta có thể rằng.
Yên tâm rằng đây nó là một tai nạn.
Hoặc là một cái gì đó.
Mà chúng ta không phải tập trung.
Vì thực chất rằng một phút chậm.
Ở trong cái công tác điều tra này của chúng tôi.
Thì sẽ là rất khó khăn.
Có khi hàng năm không ra. Sau khi rà soát hơn 2.000 công nhân nữ.
Ví dụ như là trong một cái tin nhắn thì nhắn tin với nội dung và cái ký tự nó khác như thế nào? Nghe bình thường nếu mà chị nhắn cho em đấy, thường hay hai chị em chị hay gọi em là mày nên là sẽ nhắn tin là mày. Còn bình thường nếu nhắn tin cho chị cùng phòng thì sẽ viết là chữ C thay với chữ chị đấy ạ. Nhưng ở đây nhắn tin viết rõ chữ chị ra. Với quyết tâm làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Tiếp cận hầu như tất cả các mối quan hệ thân sơ của nạn nhân.
Lần tìm manh mối từ những chi tiết nhỏ.
công an tỉnh vĩnh phúc đã huy động hàng trăm cán bộ chi tiết nhỏ
Đối tượng, không phát hiện đối tượng nào có biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ án.
Về quan hệ tình yêu, chị này là có những quan hệ với ai, yêu bao nhiêu người.
Và xác minh cụ thể từng con người đó để mà loại ai và nghi vấn ai. Về.
Về tài sản thì kinh tế thì xác định các cái tài sản nợ nần rồi là làm ăn kinh tế.
Từ đó để đưa ra những cái đối tượng cần phải xác minh tiếp theo.
tại công ty trách nhiệm
Nhiệm hữu hạn Jawa Vina, bản thân chị Ngân được đánh giá là người chăm chỉ.
Quá trình làm việc, chị Ngân không có mâu thuẫn, thủ tức.
Vay mượn tiền bạc với ai để công ty phải giải quyết.
Rà soát ghi lời khai của bạn thân với chị Ngân.
Các trinh sát đặc biệt chú ý nguồn tin do một công nhân cùng làm ca với Ngân cung cấp.
Buổi trưa ngày 18 tháng 8 năm 2013, khi cùng ăn cơm ca.
Ngân nói chuyện tối ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Một người bạn trai đã sai hẹn và gọi điện thoại hẹn lại vào tối ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Đi chơi nhưng không rõ tên, địa chỉ ở đâu.
Thông qua các mối quan hệ bạn bè, gia đình, công việc và các tài liệu điều tra xác minh.
Xác định từ trước thời điểm chị Ngân mất tích, có quan hệ thân thiết với một số người.
Điều tra xác minh về các mối quan hệ này đến thời điểm mất tích.
Ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một người tên là Diễn.
Song chưa công khai quan hệ với gia đình và người thân.

Nhưng mà để tả được cái chân dung thì chưa tả được.
vì vậy đã tiến hành xác minh tại ngân hàng việt công banh nơi chị ngân đã mở tài khoản
Xác định khi Ngân bị mất tích, tài sản Ngân mang.
Có thẻ ATM và trong.
điều tra xác minh về các mối quan hệ này đến thời điểm mất tích
ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một số người

ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một số người
Mà có được cái hình ảnh phù hợp với cái thẻ, số mã thẻ của nạn nhân bị mất.
Kết quả, trong hai ngày 20 và ngày 21 tháng 8 năm 2013.
Có người đã sử dụng thẻ ATM của chị Ngân để rút tiền trong tài khoản.
Với tổng số tiền là 2 triệu đồng tại cây ATM trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
điều tra xác minh về các mối quan hệ này đến thời điểm mất tích
Tổ chức xác minh ngay về Diễn, xác định Diễn là y sĩ tại một phòng khám tư.
Tại thành phố Vĩnh Yên thuê trọ trên đường Tôn Thất Tùng.
Thành phố Vĩnh Yên cùng em gái là Nguyễn Thị Tân.
Diễn đã bỏ đi khỏi nơi cư trú từ đêm mùng 5.
dạng sáng mùng sáu tháng mười năm hai nghìn mười
2013, không ai biết Diễn đi đâu, làm gì.
Từ những thông tin trên, cùng với thông tin từ một mối quan hệ yêu đương của Ngân với Diễn.
Thông tin từ các nguồn trinh sát.
Ban chuyên án khẳng định nhiều khả năng đối tượng gây án là Diễn.
Và đã tập trung chỉ đạo xác minh sâu về Diễn.
Đêm hôm 19 tháng 8 mà chị Lê Thị Thúy Ngần bị mất tích.
Thì cái đấy chúng tôi tập trung thì ngay tại rà soát.
Tính đến từng thời gian thì trong cái đêm đó là Nguyễn Văn Diễn là không.
Tại chỗ nơi trọ cùng với em gái.
Mà trong suốt cả một đêm đấy và đến gần 5 giờ sáng.
Hơn 4 giờ sáng thì Diễn mới về phòng trọ.
Diễn về phòng trọ, sau đó lại dậy đi sớm.
Thì cái đó là về cái thời gian đó là một cái dấu hỏi lớn mà chúng tôi cần phải tập trung.
Xác minh kỹ.
Năm 2013, tổ công tác đã mời Nguyễn Thị Tân.
em gái của Diễn lên làm việc.
Từ lời khai của Tân, ngay trong đêm, lực lượng công an đã thu được chiếc xe máy.
Cùng các giấy tờ đăng ký xe, chứng minh thư mang tên chị Ngân.
Tại một hiệu cầm đồ trên đường Hồ Tùng Mậu, Hà Nội do Diễn đặt để lấy 15 triệu đồng.
Ban chỉ đạo vụ án cho tiến hành rà soát và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Kết quả đã xác định trong ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Diễn có liên lạc, trao đổi với chị Ngân ở khu vực khu công nghiệp Khai Quang.
Và tiếp theo đó, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Diễn vẫn sử dụng điện thoại di động của chị Ngân để nhắn tin liên lạc với gia đình.
Bạn bè của Ngân nhằm đánh lạc hướng là Ngân vẫn còn sống.
Cùng với các tài liệu thu thập được về Diễn, đã có đủ căn cứ xác định.
Chính Diễn là hung thủ gây ra vụ án giết cướp ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Diễn về tội giết người cướp tài sản.
do đối tượng bỏ trốn ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười ba

Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Diễn.
Xác định Nguyễn Văn Diễn là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác lập chuyên án truy bắt và giao cho phòng truy nã tội phạm làm thủ công.
Vấn đề đặt ra cho chúng tôi ngay từ ban đầu khi được xác lập chuyên án và thành lập chuyên án thì chúng tôi phải xác minh khẩn trương xem cái hướng đối tượng trốn ở đâu, lẩn trốn ở đâu và để xác minh truy bắt kịp thời.
Các trinh sát quyết định dựng toàn bộ mối quan hệ gia đình và xã hội của đối tượng Nguyễn Văn Diễn để giả soát, xác minh nhằm tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Kết quả rà soát hơn 40 trường hợp.
Có mối quan hệ gia đình, học tập và làm việc trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần 20 trường hợp ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hòa Bình, Hà Nội.
Tuy nhiên, công tác giả soát xác minh trên vẫn không đạt được kết quả.
Các thông tin trao đổi liên lạc, Diễn đã cắt hoàn toàn.
Diễn đã có mặt tại tỉnh Lai Châu và sau đó là Lào Cai.
Ban chuyên án tiếp tục nhận định Diễn có thể sử dụng thẻ ngân hàng rút tiền để phục vụ sinh hoạt ở những nơi lẩn trốn.
Tổ công tác xác định Diễn có mở hai tài khoản ngân hàng tại Agribank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Ngày 18 tháng 10 năm 2013, đối tượng đã sử dụng thẻ ngân hàng ATM để kiểm tra tài khoản tại cây ATM số 2, đường Hoàng Liên, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phòng truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp Cục Truy nã tội phạm Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ khác triển khai xác minh lần theo dấu vết của đối tượng Nguyễn Văn Diễn tại Lào Cai.
Nhưng Diễn cũng là một đối tượng rất tinh danh, có nhiều thủ đoạn che giấu tung tích, thủ đoạn lẩn trốn, nên đối tượng có thể đã trà trộn vào số người lao động tự do, địa bàn hẻo lánh giáp với biên giới Trung Quốc. Địa bàn Diễn lẩn trốn thực ra là Diễn quá tinh vi, xảo quyệt.
nhưng diễn cũng là một đối tượng rất tinh danh có nhiều thủ đoạn che giấu tung tích thủ đoạn lẩn trốn nên đối tượng có thể đã trà trộn vào số người lao động tự do địa bàn hẻo lánh giáp với biên giới trung quốc
Sau đó mang xe máy của Ngân xuống Hà Nội để đặt lấy tiền.
Trong các ngày sau đó, Diễn đã dùng nhiều thủ đoạn nhằm đánh lạc hướng gia đình nạn nhân.
Khi cơ quan công an xác định xác nạn nhân thì Diễn đã bỏ trốn.
Việc nhanh chóng điều tra, truy nã và bắt được đối tượng Nguyễn Văn Diễn trong vụ án trên là một chiến công đặc biệt của lực lượng công an Vĩnh Phúc.
chuyên án thành công là do nguyễn văn diễn
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trong đó đặc biệt chú trọng đến các biện pháp trinh sát và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Thêm vào đó, kế hoạch đấu tranh phá án có sự phân rõ ràng cụ thể, vào cuộc một cách quyết liệt.
Qua vụ án này, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã rút được nhiều bài học kinh nghiệm.
Trên địa bàn Vĩnh Phúc thời gian qua xảy ra một số các cái vụ việc và có thể nói là đều được làm sáng tỏ 100%.
Với tinh thần là phải xác minh và chứng minh đến cùng.
Cái việc mà nạn nhân khi phát hiện những cái dấu vết mà hoặc là nạn nhân tử vong mà chưa rõ nguyên nhân.
Thì bắt buộc là phải làm cho bằng được rõ nguyên nhân thì mới yên tâm.
Và chúng ta có đưa ra một cái kết luận cuối cùng.
Thì theo tôi là cái điều đầu tiên nhất là cái mà được cái sự quan tâm chỉ đạo.
Và hai nữa là cái lòng nhiệt tình, cũng như là có thể nói là cái tinh thần trách nhiệm.
Cái thứ hai có thể là nói đến là cái sự phối hợp giữa các lực lượng trong công an tỉnh.
Cái thứ ba nữa là cái sự phối kết hợp và cái sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Đấu tranh chuyên án, đặc biệt là những vụ án mở, là cả một quá trình khó khăn, gian nan và thử thách.
Mỗi vụ án mở được làm sáng tỏ là kết quả của trí tuệ, công sức của nhiều tập thể trong lực lượng công an nhân dân.
Mỗi chuyên án kết thúc, lực lượng công an lại có thêm nhiều bài học kinh nghiệm để bước vào những chuyên án mới.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Từ vụ án này thêm một lần báo động.
Về lối sống của một bộ phận thanh niên hiện nay, thủ phạm là một thanh niên có trình độ học vấn, trình độ chuyên môn.
Chỉ vì lối sống lệch lạc nên đã tự hủy hoại tương lai và trở thành tội phạm.
Còn nạn nhân, một thiếu nữ ngoan hiền, chỉ vì thiếu kỹ năng sống nên đã tự đưa mình vào hoàn cảnh nguy hiểm đến mức mất mạng.
Thiết nghĩ bài học đắt giá này còn cần cho rất nhiều bạn trẻ.
Đến đây hành trình phán của chúng tôi xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn trong những chương trình kỳ sau.